Thông tin mới nhất từ Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam cho biết.
Lúc 12 h 30 phút hôm nay, tàu cá của tỉnh Ninh Thuận mang số hiệu NTH 01167 TS đã vớt được một thi thể.
Phỏng đoán là của thuyền trưởng tàu Thành Đạt 01 bị đâm chìm đêm qua ngày 8 tháng 8.
Thi thể được tìm thấy là nam giới khoảng 50 tuổi, dáng người đậm, cổ có đeo một dây chuyền bạc to bản.
Thi thể được vớt tại vị trí 11,05 độ Vĩ Bắc, 109,07 độ Kinh Đông, cách nơi va chạm khoảng 12 hải lý về phía đông đông nam.
Qua nhận dạng sơ bộ, có khả năng đây là ông Đặng Văn Khuôn, 56 tuổi, quê Hải Phòng, thuyền trưởng tàu Thành Đạt 01.
Trước đó, vào hồi 23 h 58 phút ngày hôm qua, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam nhận được thông tin tàu Thành Đạt 01 bị chìm cách Vũng Tàu 118 hải lý về phía đông bắc.
Sau khi va chạm với một tàu vận tải nước ngoài có tên Guoxuan 21, trọng tải 6.000 tấn, mang cờ liên bang Micronesia. Trên tàu Thành Đạt có 11 người đều rơi xuống biển.
Khi phát hiện tàu Gosun 21 đã vớt được 9 người, hai thuyền viên mất tích là thuyền trưởng Đặng Văn Khuôn, 56 tuổi, quê Hải Phòng và thợ máy Dương Văn Minh, 45 tuổi, quê Nam Định.